Tiếp Bộ trưởng Y tế Đan Mạch Ellen Trane Nørby vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm lĩnh vực y tế và mong muốn sẵn sàng tiếp tục hợp tác với Đan Mạch.
Trong nhiều lĩnh vực kỹ thuật chuyên môn của y tế.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng cảm ơn chính phủ Đan Mạch trong những năm qua đã và đang nỗ lực giúp đỡ.
Hỗ trợ kỹ thuật cho ngành y tế Việt Nam vì mục tiêu nâng cao sức khỏe người dân.
Và tạo dựng hợp tác chiến lược mới trong thời gian tới.
Đan Mạch đã hợp tác chặt chẽ và hỗ trợ hiệu quả ngành y tế Việt Nam trong những năm qua.
Nhất là tích cực hỗ trợ kỹ thuật, chuyển giao công nghệ cho Việt Nam.
Đặc biệt là nước sạch, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm, công tác phòng chống các bệnh không lây nhiễm.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, Đan Mạch tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh không lây nhiễm.
Tại cộng đồng, đào tạo cán bộ, tăng cường năng lực, tăng cường vai trò y tế công cộng ở tuyến dưới.
Để bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho người dân được tốt hơn, hỗ trợ ứng dụng công nghệ thông tin trong y tế.
Bộ trưởng Y tế Đan Mạch Ellen Trane Nørby khẳng định hai nước hợp tác rất tốt trong tăng trưởng xanh vì mục tiêu toàn cầu.
Bà chuyển lời chào và thăm hỏi của Thủ tướng Đan Mạch tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nêu rõ FTA Việt Nam EU sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại giữa hai bên.
Trong đó có hai nước Việt Nam và Đan Mạch. Đan Mạch rất sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực hợp tác y tế.
Trong đó có phòng chống các bệnh không lây nhiễm. Ngoài ra, Đan Mạch hỗ trợ Việt Nam trong nghiên cứu về an toàn thực phẩm.